Bộ Tài chính vừa đề nghị Bộ Kế hoạch và Đầu tư chủ trì phối hợp với Bộ Tài chính và cơ quan liên quan rà soát kế hoạch vốn năm 2018, điều chỉnh hoặc báo cáo cấp có thẩm quyền cho phép điều chỉnh vốn giữa các dự án có vốn nước ngoài giải ngân chậm và dự án có nhu cầu đẩy nhanh tiến độ giải ngân.
Tính đến cuối tháng 10 năm 2018, nguồn vốn nước ngoài mới giải ngân đạt 31,77% kế hoạch Quốc hội giao và đạt 34,84% kế hoạch Thủ tướng Chính phủ giao, thấp hơn so với cùng kỳ.
Cùng kỳ năm 2017 đạt 52,07% kế hoạch Quốc hội giao và 53,72% kế hoạch Thủ tướng Chính phủ giao.
Nguyên nhân vướng mắc là về mặt cơ chế.
Một số dự án đã được bố trí kế hoạch vốn hai nghìn.
Nhưng hết thời hạn giải ngân vốn theo thỏa thuận hoặc quyết định của cấp có thẩm quyền đang làm thủ tục gia hạn giải ngân theo quy định.
Một số dự án đang tạm dừng thực hiện để điều chỉnh tổng mức đầu tư, chủ trương đầu tư, đánh giá lại hiệu quả.
Bên cạnh đó, theo Bộ Tài chính, việc giải ngân vốn nước ngoài chậm còn do vướng mắc không hài hòa giữa thủ tục giao kế hoạch vốn và thủ tục gia hạn giải ngân của hiệp định vay.